Để động viên công nhân và người lao động an tâm công tác, ngày 13 tháng 1, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ubnd, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc và Liên đoàn Lao động Tp Hcm đã đi thăm và chúc Tết công nhân và người lao động.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn thành phố.
Tết năm nay, ngoài các phần quà của các doanh nghiệp và các tổ chức công đoàn trao tặng.
Liên đoàn Lao động thành phố còn tham mưu cho lãnh đạo thành phố trao tặng 18 suất quà cho công nhân và người lao động tiêu biểu.
Bình quân một suất quà là 4 triệu đồng, trong đó một phần quà 1 triệu đồng và 3 triệu đồng tiền mặt.
Đến thăm gia đình chị Hà Khiết Dung, công nhân công ty may mặc GNG, quận Bình Tân và gia đình anh Nguyễn Lê Thanh Hòa.
Công ty trách nhiệm hữu hạn AFC huyện Bình Chánh. Đây là những công nhân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Thay mặt lãnh đạo thành phố, đồng chí Võ Thị Dung đã động viên các gia đình vượt khó vươn lên trong cuộc sống.
Và đồng chí cũng đề nghị các cấp công đoàn cần quan tâm nhiều hơn nữa đối với những công nhân có hoàn cảnh khó khăn.